Được phát hiện khi đang nhặt bóng tại một giải phong trào, chỉ sau 7 năm, giờ đây cô bé Trần Mai Ngọc đã nổi lên như một hiện tượng trong làng bóng bàn.
Cô đã trở thành tuyển thủ trẻ nhất của đoàn thể thao Việt Nam tại SEA Games 30. Và hãy cùng chúng tôi đến với câu chuyện về cô gái này.
Cảnh lại càng khốn khó khi chỉ trông chờ vào khoản thu nhập công nhân may của người mẹ. Ngoài một buổi đi học văn hóa, Ngọc được mẹ cho đi học bóng bàn, nhưng nói là học chứ chủ yếu là nhặt bóng cho các anh chị. Chính từ lần nhặt bóng tại.
Một giải phong trào, Ngọc đã được các thầy của câu lạc bộ T&T cảm thương, quyết định nhận vào đội. Vượt qua mọi trở ngại, Trần Mai Ngọc ngày càng có những bước tiến vượt bậc về chuyên môn và sớm nổi lên như những tài năng trẻ của bóng bàn Việt Nam qua những chiến thắng thuyết phục tại các giải trẻ.
Em chọn bóng bàn vì em theo đuổi đam mê và tiếp tục tập luyện để chuẩn bị giải sắp tới. Đây là lần thứ ba em tham gia giải vô địch toàn quốc.
Năm nay em cố gắng mục tiêu vào vòng 8 để chuẩn bị đấu SEA Games năm tới.
Các vận động viên đều có một cái sự khát khao trong cái được bước chân vào đội tuyển quốc gia để tham dự cái giải bóng bàn Đông Nam Á tổ chức tại Thái Lan cũng như là chuẩn bị cho SEA Games tại Việt Nam năm 2000.
Tại giải vô địch bóng bàn toàn quốc năm 2019, Ngọc đã góp công lớn giúp đội bóng thủ đô đoạt tấm huy chương bạc đồng đội nữ, là chủ lực cùng Phạm Thị Thu Hương đứng thứ nhì đôi nữ và tỏa sáng bằng sự xuất sắc khó tin.
với ngôi Á quân đơn nữ. Điều đáng nể, tất cả các trận thắng của Ngọc, kể cả trước các đối thủ được đánh giá cao hơn nhiều, tưởng như bất ngờ, nhưng thực tế đều rất thuyết phục và xứng đáng.
Mà ở đó tay vợt trẻ luôn thể hiện được ý đồ chiến thuật, lối chơi biến hóa cùng bản lĩnh thi đấu hiếm có.